Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày nắng nóng, sáng nay Hà Nội và các tỉnh miền Bắc trời nhiều mây.
Thậm chí còn có một lớp sương mù nhẹ che phủ, khiến nhiều người cảm giác như mùa thu đang đến.
Sở dĩ có sự thay đổi của thời tiết là do khối không khí biển với đới gió đông nam đưa ẩm từ biển vào.
Dưới tác động của đới gió này, trong đêm nay miền Bắc tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây.
Vùng núi cũng như là các tỉnh ven biển có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Sau đó đến trưa và chiều mai, Bắc Bộ giảm mây, trời nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Trung Du và vùng núi tăng lên ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở Hà Nội và các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ ở mức từ 33 đến 34 độ.
Gió đông nam của khối không khí biển cũng tác động đến miền Trung nhưng chưa đủ mạnh để chấm dứt nắng nóng.
Vì vậy cái nắng ở miền Trung vẫn còn khá dai dẳng.
Sang ngày mai, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục có nắng nóng.
với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ, trời khá oi nóng.
Dự báo phải đến ngày 31 tháng 7, khi gió đông nam hoạt động mạnh.
mưa rông mới xuất hiện nhiều ở miền Trung và chấm dứt hoàn toàn tình trạng nắng nóng.
Với các tỉnh thành phía Nam, cường độ của đới gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Vì vậy, từ ngày mai, mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ xuất hiện sớm. Trong đó, khu vực phía Nam của Tây Nguyên, miền Đông.
Nam Bộ cũng như các tỉnh biên giới Tây Nam sẽ là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Mưa sớm đồng nghĩa với nhiệt độ ngày mai ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ không cao.
Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ. Còn ở Nam Bộ, mức nhiệt trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm huyện đảo Phú Quốc, trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rông.
Còn ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa chưa có mưa rông.
Tầm nhìn xa vẫn duy trì ở mức trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.